Thưa quý vị, thời gian qua, các dịch vụ làm đẹp đang nở rộ với rất nhiều chiêu thức quảng cáo hấp dẫn.
Từ laser đến tiêm filler hay là botox.
Tuy nhiên, thời gian gần đây trên các mạng xã hội lại rộ lên quảng cáo phương pháp.
Nâng ngực không phẫu thuật hiệu quả ngay sau một buổi thực hiện mà không cần can thiệp dao kéo.
Thực tế có được như quảng cáo hay không?
Sau đây sẽ là tìm hiểu của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những trang quảng cáo như thế này đã không còn xa lạ đối với người dùng Facebook.
Nâng ngực bằng công nghệ hiện đại Hypolipid hoặc công nghệ đạt tiêu chuẩn FDI Hoa Kỳ.
Không đau, không phẫu thuật, không đặt túi.
Chỉ sau 60 phút, ngực sẽ to, tròn, đẹp như ý.
Kèm theo đó là hình ảnh của bệnh nhân trước và sau khi sử dụng dịch vụ này.
Đấy, chị rất là bất ngờ luôn đấy.
Ngày trước là gần như là em cứ hình dung nó phẳng lì luôn ấy, nó không có một cái gì luôn ấy.
Trông rất tự nhiên này.
Cái công nghệ của bên mình ấy thì nó có an toàn không? Tức là Trong vai một khách hàng có nhu.

Nhóm phóng viên INTV đã đặt lịch tư vấn trực tiếp.
Tại một cơ sở có tên Thẩm mỹ viện quốc tế Johnson Clinic.
Có trụ sở tại số 76 phố Ngô Thì Nhậm, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Qua các phương pháp khám bằng tay như sờ, nắn và nhìn bằng mắt.
Phóng viên được tư vấn nhiều gói nâng ngực khác nhau với giá từ 5 cho đến 80 triệu đồng.
Tất cả khách hàng đến lần đầu tiên được ưu đãi 50% cho tất cả các cái dịch vụ, kể cả máy hay là cái này. Ừ. Hàm thì đang được ưu đãi là từ 70 còn 55. Dòng này thì nó cao cấp hơn. Ví dụ như là một buổi nó có to lên ngay không hay là Có là một buổi là nó đã to lên luôn rồi. Nhưng mà nếu mà em thích to nữa thì em có thể làm thêm buổi nữa, còn đấy là tùy nhu cầu của mình. ừ. Ví dụ như làm thì em sẽ thấy làm xong nhá, các cái mô ngực của em này nó được đầy lên nhá. Mô thịt của em như nào thì cái mô nảy lên cũng như thế thôi. Ờ. Nên nó chính là thịt của em mà. Theo chuyên gia về

Không có bất kể một.

Nhu mô tuyến vú. Công nghệ trên.
Hoàn toàn là sai sự.
Thật. Hiện nay trên thế giới chỉ có phương pháp duy nhất.
còn đấy là tùy nhu cầu

Silicon.
Với các phương pháp này thì nó giống như chỉ.

Thể tăng được hoàn toàn cái kích thước của ngực thì hiện tại thì gì?
Là cần phải tăng cái số lượng của cái tế bào.
Tăng được cái thể tích của cái tế bào hay là số lượng tế bào.
Thì cái chuyện đó là chuyện hết sức khó mà đến nay.
Thực ra nó vẫn là một vấn đề mà cần phải nghiên cứu và chưa có cái gì thực sự hiệu quả.
Theo các bác sĩ, với những chiêu thức đánh vào tâm lý khách hàng.
Từ các video quảng cáo nâng ngực không phẫu thuật.
Chỉ cần 60 phút như một liệu pháp thần thánh.
Rất nhiều chị em đã phải gánh chịu hậu quả tiền mất, tật mang.
Thực tế chúng tôi tiếp nhận những cái trường hợp như thế khi đến gặp chúng tôi.
Là thấy rằng là không hề như những cái gì mà các bạn đã đến những trung tâm đó được cam kết.
Ví dụ có những bệnh nhân đến gặp chúng tôi là được cam kết là hoàn toàn không có bất cứ xâm lấn gì.
Mà có thể tăng được cái thể tích ngực.
Tuy nhiên rằng là khi đến với chúng tôi thì chúng tôi sẽ thấy rằng là một cái lượng filler rất lớn.
Nó nằm trong cái cơ thể của bệnh nhân, cụ thể hơn đó là vùng ngực.
Một số bệnh nhân khác thì ở vùng mông.
Bệnh viện có chuyên khoa thẩm.
Mỹ, gần đây số bệnh nhân vào cấp cứu điều trị vì biến chứng do nâng cấp vòng 1.
Ở các spa làm đẹp tư nhân đang diễn biến ngày càng phức tạp và gia tăng.
Đáng lưu ý là hầu hết những trường hợp này đều thực hiện tại các cơ sở thẩm mỹ không phép.
Với những bác sĩ tự phong có trình độ tay nghề không hơn gì lang băm.
Cụ thể những chiêu thức lừa đảo làm đẹp và dẫn dụ khách hàng như thế nào?
Liệu rằng các cơ sở làm đẹp này đã được cấp phép hoạt động hay chưa?
Và đội ngũ nhân viên tự xưng là bác sĩ.
Có chuyên môn và vai trò như thế nào?
Trong các bản tin sau, chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.